Thực hiện khai báo thủ tục hải quan từ xa, thí điểm thủ tục hải quan điện tử năm 2009.
Năm 2014, toàn ngành đã thực hiện thành công hệ thống thông quan tự động VNAT và VSIP.
Tạo được sự chuyển biến căn bản về phương thức thực hiện thủ tục hải quan từ thủ công sang phương thức điện tử.
Đến nay, hệ thống VNAT và VSIP đã được áp dụng tại 100% các chi cục hải quan trên cả nước.
Với hơn 99% tờ khai, kim ngạch thực hiện qua hệ thống này.

điện tử năm hai nghìn năm toàn ngành đã thực hiện thành công hệ thống thông quan tự động vnat và v sit tạo được sự chuyển biến căn bản về phương thức thực hiện thủ tục hải quan từ thủ công sang phương thức điện tử
quy trình thủ tục phục vụ tiến trình cải cách bằng cách đối thoại thường xuyên với cộng đồng doanh nghiệp để cập nhật các chính sách mới, giải quyết kịp thời những vướng mắc, đề xuất hiệu chỉnh chính sách phục vụ tốt hơn cho người dân và doanh nghiệp, và để thích ứng với sự gia tăng mở rộng nhanh chóng của thương mại điện tử và hội nhập quốc tế.
điển hình là luật hải quan năm hai nghìn mười bốn thay thế luật hải quan năm hai nghìn một được sửa đổi bổ sung năm hai nghìn năm
Thay thế Luật Hải quan năm 2001 được sửa đổi, bổ sung năm 2003.
Trong đó quy định mới về việc thực hiện thủ tục hải quan chủ yếu bằng phương thức điện tử.
Thủ tục hải quan điện tử là phương thức căn bản để giảm thời gian, chi phí làm việc cho người khai hải quan và cơ quan hải quan, tạo thuận lợi thông quan hàng hóa nhanh chóng.
Luật Hải quan năm 2014 cũng lần đầu tạo cơ sở pháp lý ổn định, thực hiện cơ chế một cửa quốc gia, tạo điều kiện để cơ quan hải quan và các bộ ngành triển khai các giải pháp tạo thuận lợi thương mại.
Thông quan 24/7 nó là một cái điều kiện.
Để giảm thiểu cho tất cả các doanh nghiệp trong các cái thử hội nhập cũng như là việc giảm thiểu về các cái chi phí cũng như là tất cả những kho tàng bến bãi của chúng tôi, cũng như là cái cần quan trọng nhất là cung ứng hàng hóa kịp thời cho cái việc sản xuất.
Nói riêng cho cái tình hình là những nhà doanh nghiệp mang tính sản xuất như chúng tôi rất cần đến cái gọi là cái thông quan này.
Bên cạnh công tác hiện đại hóa trong lĩnh vực công tác hải quan.
Tổng cục Hải quan đã kết nối các bộ ngành liên quan trong cải cách đơn giản hóa thủ tục hành chính hàng hóa xuất nhập khẩu.
Với sự hỗ trợ của các đơn vị chức năng thuộc Bộ Tài chính và sự phối hợp chặt chẽ của Văn phòng Chính phủ.
Đến nay, Tổng cục Hải quan đã hoàn thành tích hợp và cung cấp 70 dịch vụ công trực tuyến lên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Qua đó nâng số dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực hải quan được cung cấp trên cổng lên con số 72 dịch vụ.
Kết quả nổi bật trong tiến trình hiện đại hóa hải quan đã đóng góp quan trọng vào cải cách thủ tục hành chính.
Giảm thời gian thông quan hàng hóa được các cấp, các ngành, người dân và doanh nghiệp ghi nhận.
Điều này đã khẳng định được cải cách hành chính ngành hải quan đã thúc đẩy tạo thuận lợi thương mại.
Góp phần tăng trưởng kim ngạch về quy mô xuất nhập khẩu, thu hút đầu tư và tăng thu ngân sách nhà nước.

Đạo của Văn phòng Chính phủ về kiểm thử việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bảo đảm phấn đấu hoàn thành mục tiêu tích hợp, cung cấp tối thiểu 30% dịch vụ công trực tuyến thuộc thẩm quyền giải quyết trên cổng dịch vụ công quốc gia trước ngày 30 tháng 11 năm 2020.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hà Nội đã cung cấp 241 trên 1.431 dịch vụ công trực tuyến, đạt tỷ lệ 16,8% trên cổng dịch vụ công quốc gia.
So với mục tiêu đề ra, thành phố còn tối thiểu 189 dịch vụ công.
Trực tuyến cần được tích hợp trên cổng trước ngày 30 tháng 11 năm 2020.
Thành phố Hà Nội đang đẩy nhanh việc khai báo, kiểm thử các dịch vụ công của thành phố đã cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bảo đảm về tiến độ, thời gian theo yêu cầu của Văn phòng Chính phủ.
Thực hiện cải cách hành chính, Thành phố Hồ Chí Minh giao biên chế năm 2020 là 10.405.
Không tính hợp đồng lao động theo Nghị định 68, giảm 1.928 biên chế so với biên chế thành phố giao năm 2015.
Cụ thể, từ năm 2011 đến năm 2015, thành phố tăng biên chế nhưng giai đoạn 2015 đến nay.
Thực hiện nghiêm túc nghị quyết 39 của Bộ Chính trị, giữ ổn định bộ máy, không tăng biên chế kể cả khi thành lập mới và lần lượt giảm biên chế hàng năm.
Bộ Công an đã công bố kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của các cơ quan, đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân năm 2020.
Kết quả đo lường năm 2020 đã đánh giá mang tính toàn diện trên cả 4 cấp, từ trung ương đến tỉnh, huyện và xã đối với các nhóm thủ tục hành chính có số lượng và tần suất giải quyết lớn.
Để có được kết quả này, Bộ Công an đã tham gia điều tra xã hội học với 22.250 người dân, tổ chức.
Kết quả khảo sát đo lường năm 2020 cho thấy 96,45% người dân được hỏi cảm thấy hài lòng và rất hài lòng đối với sự phục vụ của cơ quan, đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân.
Tỷ lệ hài lòng về công tác phục vụ hành chính năm 2020 tăng 9,76% so với năm 2019.
Nghị định 105/2020 NĐ-CP về chính sách phát triển giáo dục mầm non có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Theo đó, trẻ em độ tuổi mẫu giáo, trừ trẻ em dân tộc thiểu số rất ít người theo Nghị định 57/2017 NĐ-CP ngày 9 tháng 5 năm 2017 đang theo học tại các cơ sở giáo dục mầm non, bảo đảm một trong những điều kiện sau, được hỗ trợ ăn trưa.
Có cha hoặc có mẹ hoặc có người chăm sóc trẻ em.
Hoặc trẻ em thường trú ở thôn đặc biệt khó khăn, xã có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển, hải đảo theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Không có nguồn nuôi dưỡng được quy định tại khoản 1 điều 5 Nghị định 136/2013 NĐ-CP ngày 21 tháng 10 năm 2013, là nhân khẩu trong gia đình thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Trẻ em là con của liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, người hưởng chính sách thương binh.
Con bệnh binh, con một số đối tượng chính sách khác theo quy định tại pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng nếu có.
Trẻ em khuyết tật học hòa nhập, mức hỗ trợ tiền ăn trưa là 160.000 đồng một trẻ một tháng, tính theo số tháng học thực tế nhưng không quá 9 tháng một năm học.